Mưa lớn kéo dài từ chiều ngày 6 tháng 10 đã khiến nhiều khu vực tại tỉnh Quảng Trị bị ngập cục bộ.
Trong đó nhiều địa bàn khu vực miền núi đã bị chia cắt.
Đặc biệt mưa lũ đã khiến hai người dân tại huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị bị mất tích.
Hiện chính quyền địa phương và lực lượng chức năng đang nỗ lực tìm kiếm, cứu hộ tìm kiếm người bị nạn.
Mưa lớn cũng khiến nước ở sông và các khe suối trên địa bàn hai huyện miền núi Hướng Hóa và Đắk Rông lên nhanh.
Tràn qua đường và tiềm ẩn nguy cơ gây sạt lở tại khu vực dân cư ở sát sông suối.
Trước tình hình đó, lực lượng bộ đội biên phòng đã lập các chốt gác ở các khu vực nước lũ đang lên để ngăn người dân đi lại.
Đồng thời triển khai các phương án di rời người dân khỏi các khu vực ven sông suối, tiềm mẩn nguy cơ sạt lở để đến các nơi an toàn.
Dự báo tại tỉnh Quảng Trị ngày hôm nay sẽ tiếp tục có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập úng cục bộ vùng thấp trũng ven sông suối, thành phố Đông Hà, thị xã Quảng Trị.